Tại thành phố Huế, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Bộ đội Biên phòng với các thành ủy, tỉnh ủy có đường biên giới quốc gia giai đoạn
Tham dự có các đồng chí bí thư, phó bí thư thường trực, chủ tịch Ủy ban nhân dân 44 tỉnh, thành phố có đường biên giới.
Thực hiện quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Bộ đội Biên phòng với các thành ủy, tỉnh ủy của 44 tỉnh, thành có đường biên giới quốc gia, Bộ đội Biên phòng cùng các tỉnh, thành đã phối hợp với các nước bạn xác định vị trí, khảo sát xây dựng 905 vị trí nước bạn Lào, tương ứng với 1.002 cột mốc và cột dấu biên giới.
Hiện có 308 đồng chí cán bộ sĩ quan biên phòng tham gia vào cấp ủy, chính quyền, hội đồng nhân dân các cấp.
1.028 đồng chí tham gia sinh hoạt tại các tri bộ thôn, bản, ấp.
Nhiều chương trình an sinh xã hội cũng được triển khai hiệu quả như hỗ trợ, trao quà cho học sinh vùng biên giới khó khăn đến trường, khám bệnh, điều trị cho bệnh nhân, xây dựng nhà tình thương, tình nghĩa, tặng bò giống cho bà con nghèo.
Qua đó góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, thực hiện tốt nhiệm vụ giúp dân phát triển kinh tế xã hội, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Các cấp, các ngành, đoàn thể và nhân dân các dân tộc khu vực biên giới đã nâng cao nhận thức, tích cực tham gia các hoạt động phong trào bảo vệ biên giới, tham gia xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh, xây dựng lực lượng bộ đội biên phòng đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.